Tiếp tục phiên tòa xét xử bị cáo Đinh La Thăng và các đồng phạm.
Trong phiên xét xử chiều nay, quyết định 663 của Ngân hàng Nhà nước mua lại Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đại Dương với giá 0 đồng.
Được bị cáo Đinh La Thăng và luật sư bào chữa yêu cầu hội đồng xét xử và các cơ quan chức năng xem xét.
Trong phần tự bào chữa của mình hôm nay, bị cáo Đinh La Thăng khẳng định chủ trương góp vốn mua cổ phần Ocean Bank.
Là để giải quyết hệ lụy khi PVN không được thành lập Ngân hàng Hồng Việt.
Việc đầu tư vào Ocean Bank, bị cáo này không hề vụ lợi.
Không có động cơ cá nhân, cựu chủ tịch hội đồng thành viên PVN khẳng định trước tòa.
Về việc Ocean Bank bị ngân hàng nhà nước mua với giá 0 đồng, khiến PVN bị thiệt hại 800 tỷ đồng là do chính phủ không đồng ý cho thoái vốn.
Theo bị cáo Đinh La Thăng, tòa án cũng đã yêu cầu chính phủ xem xét việc mua không đồng.
Chính phủ cũng có văn bản chấm dứt mua không đồng.
Hà Văn Thắm có hơn 60% cổ phần, không biết gì việc mua không đồng.
PVN nắm 20% cũng không biết.
Khẳng định bản thân không chối bỏ trách nhiệm như cáo buộc của đại diện Viện Kiểm sát.
Bị cáo Đinh La Thăng nói nếu có vi phạm thì ông xin hoàn toàn nhận trách nhiệm người đứng đầu.
Trong khi đó, luật sư biện hộ của bị cáo Thăng cũng cho rằng quyết định mua lại Ocean Bank của Ngân hàng Nhà nước.
Là quyết định không đúng quy định của pháp luật, gây ảnh hưởng nghiêm trọng tới xã hội và thiệt hại lớn về kinh tế.
Luật sư cũng đề nghị hội đồng xét xử xem xét lại trách nhiệm của Ngân hàng Nhà nước trong công tác thanh tra giám sát của mình.
Trong phiên tòa sáng nay, khi mở đầu giai đoạn tranh tụng, đại diện Viện Kiểm sát đã đề nghị mức án 18 đến 19 năm tù giam.
Đối với bị cáo Đinh La Thăng về hành vi cố ý làm trái quy định của nhà nước gây hậu quả nghiêm trọng.